Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dẫn đầu đoàn đại biểu Việt Nam đã đến sân bay quốc tế Siem Reap, Vương quốc Campuchia.
Bắt đầu chương trình tham dự hội nghị cấp cao Ủy hội sông Mekong quốc tế lần thứ ba.
Đón Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn tại sân bay có Bộ trưởng Chính phủ Hoàng gia Campuchia.
Đại sứ Campuchia tại Việt Nam Prak Nguon Hong, Đại sứ Việt Nam tại Campuchia Vũ Quang Minh.
Tổng lãnh sự Việt Nam tại Battambang Nguyễn Xuân Thủy.
Cán bộ nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia và Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Bát Tam Bang.
Theo chương trình, vào chiều ngày 4 tháng 4, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sẽ có cuộc gặp với Thủ tướng Lào Thonglun Sisulit.
Gặp Thủ tướng Vương quốc Campuchia Samdech Techo Hun Sen.
Ngày 5 tháng 4, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sẽ dự khai mạc phiên toàn thể Hội nghị cấp cao Ủy hội sông Mekong quốc tế lần thứ ba.
Gặp mặt chúc Tết Khmer bà con Việt kiều tại Campuchia.